Với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua 8 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng trên mạng xã hội, mục đích lấy số tiền giả này để lừa người dân đổi lấy tiền thật. Công an huyện Quế Võ của tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam Hoàng Việt Linh, trú tại huyện Tràng Định của tỉnh Lạng Sơn.
Về tội trộm cắp tài sản.
Nông Văn Đẩy, chú tại huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn.
Và Hoàng Công Đức ở huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Lợi dụng thời điểm các khu trọ của công nhân vắng người.
Linh đã lẻn vào trộm cắp xe máy.
Sau khi trộm cắp được, Linh mang xe bán cho Đẩy và Đức lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 6 năm 2022 đến nay.
Linh đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Quế Võ.
Hiện công an huyện Quế Võ đã thu hồi được 3 xe tăng vật.
Một biển kiểm soát xe máy, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tình trạng các nhóm thanh thiếu niên mang theo hung khí nguy hiểm.
Tụ tập để giải quyết mâu thuẫn trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Có diễn biến phức tạp.
Nhiều người bị thương nặng phải đi cấp cứu hoặc thậm chí là tử vong.
Do những loại hung khí này gây ra.
Để ngăn chặn kịp thời tình trạng này, công an thành phố Nha Trang của tỉnh Khánh Hòa.
Đã xây dựng kế hoạch tăng cường các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chấn áp.
Các băng nhóm sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là hình ảnh vụ hỗn chiến xảy ra vào ngày 6 tháng 8.
Tại khu vực đường dân sinh thuộc thôn Xuân Ngọc, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Hai nhóm thanh thiếu niên ở huyện Diên Khánh và thành phố Nha Trang.
Mang theo quả nổ tự chế, bom xăng, giáo, mác, mã tấu.
Và nhiều hung khí nguy hiểm khác lao vào hỗn chiến gây náo loạn cả đường phố.
Làm người dân hoang mang lo ngại.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3 cũng đã xảy ra vụ hỗn chiến.
Giữa hai nhóm thanh thiếu niên trên đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Nha Trang.
Do mâu thuẫn trong lúc tắm biển, hai nhóm này đã mang theo.
Nhiều loại hung khí nguy hiểm như dựa, kiếm, mác hẹn gặp nhau để giải quyết.
Hậu quả của vụ hỗn chiến đã khiến 4 người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
nguyên nhân dẫn đến các vụ hỗn chiến này xuất phát từ các mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội
hoặc bột phát tất hời
Chưa xảy ra nhưng nó gây ảnh hưởng rất lớn đến an ninh trật tự, nó làm cho bà con nhân dân và khách du lịch rất hoang mang. Nguyên nhân dẫn đến các vụ hỗn chiến này xuất phát từ các mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội hoặc bột phát tức thời. Để giải quyết mâu thuẫn, các đối
Vắng người qua lại thời điểm vào ban đêm.
Dù còn trẻ tuổi nhưng hành vi của các đối tượng này lại rất nguy hiểm.
Có biểu hiện coi thường pháp luật.
Trước tình hình trên, công an thành phố Nha Trang đã tăng cường công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, tập trung vào số đối tượng tụ tập băng nhóm hoạt động phạm tội.
Không để tình trạng các băng nhóm thanh thiếu niên hoạt động lộng hành gây mất an ninh trật tự trên địa bàn. Công an thành phố Nha Trang cũng đã đẩy nhanh tiến độ điều tra để kết luận điều tra các vụ án để chuyển viện kiểm sát để xử lý các nhóm tội phạm có liên quan đến các tội phạm về gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích. Đấy. Bên cạnh cái công tác mà điều tra xử lý thì công an thành phố Nha Trang cũng đã bàn trao đổi với viện kiểm sát của tòa án thì đưa những cái vụ án này ra xét xử án điểm để răn đe các cái đối tượng thanh thiếu niên có hành vi.
Tất cả những nhóm thanh thiếu niên tham gia trong các vụ hỗn chiến đều đã bị lực lượng công an đưa về làm việc.
Từ đó xác định vai trò, mức độ vi phạm của từng đối tượng để có căn cứ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, để có thể hạn chế tình trạng thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Bên cạnh các biện pháp của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay của các cấp, các ngành, đoàn thể.
Đặc biệt là vai trò của các gia đình trong việc quản lý, giáo dục con em mình khi đang ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Làm sao định hướng cho các em có một lối sống lành mạnh, đúng đắn, không tham gia vào các hành vi vi phạm pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay thì một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tiệm bánh Thiên Tân thuộc ấp Tân Thuận.
Xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long. Thiệt hại tài sản ước tính ban đầu là trên 1 tỷ đồng.
Vào thời gian trên thì ông Võ Tân Đình Tâm đang ngủ bên trong tiệm bánh thì phát hiện khói và lửa bốc cháy.
Từ khu vực chứa bánh của cửa hàng nên chi hô, đồng thời gọi đến lực lượng chữa cháy để hỗ trợ.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều hai xe chữa cháy.
Cùng 15 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường tiến hành phun nước dập tắt đám cháy.
Thiệt hại tài sản ban đầu của tiệm bánh ước tính trên khoảng 1,1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra rõ nguyên nhân để xảy ra cháy.
Bộ đội biên phòng của tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với tàu cá ngư dân.
Liên tiếp cứu hộ cứu nạn thành công thuyền hai phương tiện cùng 9 ngư dân gặp nạn trên biển.
Sáng ngày 26 tháng 8, thuyền đánh cá do anh Nguyễn Đức Hương quê ở thị trấn Lộc Hà làm thuyền trưởng.
Trên thuyền còn có 4 thuyền viên đang đánh cá thì bị hỏng máy trôi giạt nhiều giờ đồng hồ trên biển.
Cách cảng cá Cửa Sót, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 35 hải lý.
Đến 8 giờ 30 phút ngày 27 tháng 8, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đưa được 5 thuyền viên.
Và phương tiện vào cảng cá Thạch Kim, huyện Lộc Hà an toàn. Hiện sức khỏe của các thuyền viên ổn định.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 8, tại vị trí cách vùng biển huyện Nghi Xuân khoảng 23 hải lý.
Một thuyền đánh cá bất ngờ bị sóng đánh chìm thuyền.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với tàu cá của ngư dân.
Đưa 4 thuyền viên trên thuyền vào bờ an toàn. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối
Đối tượng Nguyễn Xuân Thịnh, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Hậu, xã Đức Hòa, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ là hai đối tượng.
Đối tượng Lò Thị Cương sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Lung, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m60 và có vết chàm đỏ không rõ hình 0,1 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hồng.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Phương Xá, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m50 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.